Nhằm thực hiện kế hoạch đấu tranh chống gian lận thương mại, hàng lậu và hàng giả trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Giai đoạn trước, trong và sau Tết Mậu Tuất, Ban chỉ đạo 389 của tỉnh sẽ tăng cường công tác phối hợp liên ngành.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã xây dựng kế hoạch, tổ chức triển khai và chỉ đạo các đơn vị trên hai tuyến biên giới của tỉnh.
Tăng cường công tác phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương, các lực lượng chức năng làm tốt công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Trên hai tuyến biên giới, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, không tiếp tay, bao che cho các hoạt động buôn lậu.
Đặc biệt là hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng pháo nổ trái phép. Chúng tôi tăng cường triển khai lực lượng xuống địa bàn, nắm chắc tình hình, kết hợp với tuần tra kiểm soát, tập trung.
Địa bàn, khu vực trọng điểm như là cửa khẩu, đường mòn lối mở, rồi là cảng biển, cửa sông, cửa lạch để phát hiện kịp thời hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, đấu tranh có hiệu quả. Đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại không chỉ riêng trong dịp Tết là một trận chiến sẽ còn kéo dài.
Mức độ thành công sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố, trong đó tuyên truyền rộng rãi đến nhiều đối tượng trong chuỗi cung ứng hàng hóa là một khâu vô cùng quan trọng.
Các tổ chức doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực cung cấp hàng hóa cần ý thức được cái lợi trước mắt nhưng thiệt hại lâu dài khi tiếp tay.
Trục lợi từ các hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại. Mỗi khi mà Tết đến xuân về thì người tiêu dùng thì bản thân cá nhân của mỗi người đều muốn chọn cho mình một con hàng hóa tốt nhất, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Thì đối với đơn vị chúng tôi cũng ý thức được việc này thì chúng tôi cũng chọn và tiêu chí chọn và sự cung cấp hàng hóa làm sao để cho người tiêu dùng cảm.
Tình hình thực tế tại tỉnh Thanh Hóa cho thấy, thời gian gần đây, do sự phối hợp đồng bộ của các cơ quan chức năng.
Nên vấn đề đấu tranh chống gian lận thương mại, hàng lậu và hàng giả trên địa bàn gặp nhiều thuận lợi.
Số vụ án trọng điểm ít, an ninh kinh tế được bảo đảm.